Đồng chí Lê Vĩnh Tân chia sẻ những khó khăn, vất vả của các công nhân lao động.
Đồng thời gửi lời thăm hỏi, động viên và chúc Tết đến công nhân và gia đình công nhân lao động công ty.
Mong muốn các công nhân có những ngày nghỉ Tết vui vẻ và tiếp tục có những đóng góp cho sự phát triển của địa phương.
Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi hội đàm với Phó Tổng thống kiêm Bộ trưởng Bộ Kinh tế, Giáo dục và Nghiên cứu Thụy Sĩ.
Wipa Melin và gặp và làm việc với thống đốc bang Ben Christoph Amann.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình bày tỏ mong muốn hai bên tăng cường phối hợp trao đổi.
Tại các diễn đàn đa phương, tại Liên Hợp Quốc cũng như trong khuôn khổ hợp tác ASEAN Thụy Sĩ.
Hai bên đã trao đổi nhất trí cần tiếp tục đẩy nhanh việc đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam.
Và khối mậu dịch tự do châu Âu mà Thụy Sĩ là thành viên nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho trao đổi thương mại.
Hợp tác đầu tư giữa hai nước và đáp ứng nhu cầu của hai nền kinh tế.
Phó Thủ tướng đề nghị chính phủ Thụy Sĩ tiếp tục tạo điều kiện để cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ ổn định cuộc sống.
Phát huy vai trò cầu nối thúc đẩy quan hệ hai nước.
Trong cuộc gặp với thống đốc bang Bern, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin, kết nối giữa các đối tác.
Nhằm phát huy hết các tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam với bang Bern, nhất là trong các lĩnh vực thế mạnh của Bern.
Như du lịch, công nghệ cao, môi trường, giáo dục đào tạo, nghiên cứu.
Phó Thủ tướng đề nghị chính quyền và cộng đồng doanh nghiệp Bern tiếp tục ủng hộ việc đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam.
Và khối mậu dịch tự do châu Âu nhằm tạo sung lực mới cho hợp tác kinh tế song phương.
Đồng thời tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hai bên tăng cường kết nối, hợp tác đầu tư thương mại.
Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tôi mong muốn Việt Nam và Chile sẽ ngày càng gần gũi nhau hơn và cùng nhau phát triển mạnh mẽ hơn.
Đó là những chia sẻ của Thứ trưởng quan hệ kinh tế đối ngoại nước Cộng hòa Chile nhân dịp tới thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1971, Việt Nam và Chile luôn phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị, đoàn kết.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Chile tiếp tục phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là về chính trị và kinh tế, thương mại.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt trên 1 tỷ usd.
Tăng gấp hai lần kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Chile đi vào hiệu lực năm 2014.
Là một thị trường với hơn 17,7 triệu dân, thu nhập bình quân đầu người 24.100 đô la Mỹ một năm.
Chile không chỉ là một thị trường nhập khẩu lớn các sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Mà còn là cầu nối để hàng hóa Việt Nam đến với cả khu vực Mỹ Latin rộng lớn.
Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của Chile tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chúng tôi rất tự hào khi là quốc gia đầu tiên ở khu vực Mỹ Latin.
Ký kết hiệp định thương mại tự do với Việt Nam kể từ năm hai nghìn mười.
Và chúng ta cũng là thành viên của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Và nhiều hoạt động chương trình khác.
Năm 2020 sẽ là năm hai quốc gia có sự phát triển chặt chẽ và mạnh mẽ hơn.
Thưa quý vị, theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Việt Nam là một trong những nước có nguy cơ cao lây nhiễm bệnh dịch viêm phổi cấp do chủng virus corona mới.
Chính vì thế cần phải có các biện pháp để chủ động phát hiện sớm, cách ly điều trị và ngăn chặn bệnh dịch lan rộng.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế, Y tế các bộ.
Ngành thực hiện và chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc khẩn trương thực hiện tổ chức phân loại người bệnh.
Ngay từ khi người bệnh đến đăng ký khám bệnh, tuân thủ các biện pháp phòng ngừa chuẩn.
Chuẩn bị sẵn sàng khu vực cách ly, buồng bệnh cách ly, cơ số thuốc hồi sức cấp cứu, dịch truyền.
Thực hiện tốt theo quy định việc thu dung, cách ly, điều trị các ca bệnh lây chuyển qua đường hô hấp.
Tăng cường công tác truyền thông, thành lập đội phản ứng nhanh nội viện, ngoại viện để sẵn sàng hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới.
Phối hợp chặt chẽ giữa công tác điều trị và công tác dự phòng.
Sáng nay, một đám cháy dữ dội bùng phát tại khu vực nhà kho chứa nhiều hàng hóa của một doanh nghiệp tư nhân.
Chuyên sản xuất bao bì có tên là Trường Thịnh, đóng tại xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Trước đó, một số công nhân của kho hàng khi đang làm việc thì phát hiện nhiều tiếng nổ lụp bụp.
Sau đó họ nhìn thấy cột khói bốc lên ngùn ngụt từ phía khu vực kho chứa hàng.
Gặp gió, ngọn lửa bén nhanh và bốc cháy dữ dội lan rộng ra toàn bộ khu vực nhà kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình.
Công an huyện Yên Khánh đã kịp thời điều động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường kịp thời chữa cháy.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày đám cháy đã được dập tắt.
Tại hiện trường, toàn bộ khu vực nhà kho có diện tích khá lớn và hơn 10 tấn hàng hóa bên trong không kịp di chuyển.
đã bị thiêu dụi, ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang xác định nguyên nhân vụ cháy.
Hôm nay, Công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng Lê Hoàng, 35 tuổi.
Ngụ tại thị trấn Ngãi Giao, sau khi đối tượng này dùng mã tấu chém vào bụng Trung úy Nguyễn Đức Nghĩa.
Công tác tại công an thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức gây thương tích nặng.
Trước đó do nghi ngờ Hoàng là người đã trộm một cây mai của nhà dân ở thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Nên sáng ngày 20 tháng 1, Trung úy Nguyễn Đắc Nghĩa đã được lãnh đạo công an thị trấn cử đến nhà Hoàng để mời đối tượng lên làm việc.
Tại đây Hoàng không chấp hành mà dùng mã tấu chém vào vùng bụng Trung úy Nghĩa gây thương tích nặng.
Nhận được tin báo, đến 10 giờ 50 phút cùng ngày, Công an huyện Châu Đức và các ban ngành đoàn thể địa phương.
Đã đến nhà đối tượng Hoàng để vận động nghi can này ra đầu thú.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, sau 1 giờ 30 phút, các trinh sát mặc bảo hộ dùng khiên xông vào khống chế bắt giữ đối tượng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã bắt được đối tượng Trần Văn Chuyện, đối tượng gây ra vụ giết người nguy hiểm.
Xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 1 tại thành phố Hưng Yên, khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 1, tại thôn Tiền Phong, xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên xảy ra vụ giết người.
Nạn nhân là ông Trần Văn Dân, sinh năm 1945, trú tại thôn Tiền Phong.
Sau khi giết ông Dân, đối tượng tiếp tục.
Cầm theo dao nhọn đến chém truy sát bà Đoàn Thị Mỹ, sinh năm 1950, là vợ ông Dân, khiến bà Mỹ bị đa chấn thương.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Hưng Yên.
Cùng các phòng nghiệp vụ huy động lực lượng tổ chức bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày đã bắt giữ được đối tượng là Trần Văn Chuyện, sinh năm 1981, cùng chú tại thôn Tiền Phong.
Hiện công an tỉnh đang chỉ đạo các lực lượng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Hàng chục nghìn hecta lúa vụ đông xuân ở Cà Mau đang đứng trước nguy cơ mất mùa bởi thiếu nước ngọt tưới tiêu.
Hạn hán và xâm nhập mặn mùa khô năm nay dự báo đến sớm, tác động nghiêm trọng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân Cà Mau ngay trước dịp Tết Nguyên đán.
Tại khu vực cống Trùm Thuật, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau huy động nhân lực cùng nhiều thiết bị chuyên dụng để đắp con đập phía trong cống.
Vài ngày trước, người dân trình báo với chính quyền và ngành chức năng.
Ngay khi phát hiện nước mặn từ bên ngoài rò rỉ qua đáy cống, khiến mực nước phía bên trong cống Trùm Thuật dâng cao khoảng 0,2 mét. Cái hệ thống cống trên cái tuyến.
Thưa quý vị, dự kiến ngay trong tháng đầu năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm kiểm tra khí thải mô tô xe máy nhằm hạn chế xe xả thải gây ô nhiễm không khí.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho hay sẽ phối hợp với Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy và Viện Khoa học Công nghệ Giao thông nghiên cứu thí điểm kiểm tra khí thải xe máy.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải, việc đo khí thải sẽ được thực hiện từ tháng 2 đến hết năm 2020.
Thông qua kiểm tra, thành phố sẽ đánh giá mức độ ô nhiễm thực tế.
Xe máy và khuyến khích người dân tham gia bảo vệ môi trường hơn. Sau đợt thí điểm, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đề xuất Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trình chính phủ quy chế cụ thể về thí điểm kiểm soát khí thải các loại xe máy, xe hai bánh. Thưa quý vị, Tết là dịp để nhà nhà.

Hiện nay cũng đang vào thời điểm trước Tết Nguyên đán năm 2020.
Đây là thời điểm mà thị trường thực phẩm lại sôi động để chuẩn bị cho mùa lễ Tết.
Nhu cầu tiêu thụ các mặt hàng thực phẩm tăng cao.
Các chuyên gia và cơ quan chức năng cũng cho biết đây là thời điểm mà hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng dễ dàng len lỏi lưu thông đánh lừa người tiêu dùng.
Vấn đề an toàn thực phẩm dịp cuối năm vô cùng quan trọng.
Nếu không được chú trọng thì hậu quả sẽ rất khôn lường.
Vâng, thưa chuyên gia, theo như là ghi nhận ngắn vừa rồi thì chúng ta cũng có thể thấy là có rất nhiều nguy cơ dẫn đến ngộ độc thực phẩm trong ngày Tết nếu như mà không được chú ý.
Vậy thì chuyên gia có thể chia sẻ gì với người dân trong việc mua sắm thực phẩm Tết để có thể đảm bảo được chất lượng?
Chọn thực phẩm ngày Tết nó cũng tương tự như việc chọn thực phẩm ngày thông thường.
Tức là thực phẩm ngon, tức là bản thân nó có cái phẩm vị tốt, có cái màu sắc tốt.
Có người ta cảm nhận rằng nó là một cái thực phẩm.

Tức là nó làm cho người ta an toàn, tức là không bị ngộ độc.
Vậy thì thực phẩm nào là ngon và thực phẩm nào là lành?
Ngon thì các bà nội trợ biết được.
Trông cái miếng thực phẩm, miếng thịt người ta thấy ngon, tức là người ta cảm nhận được là cái ngon.
Thế nhưng còn có lành hay không thì là vấn đề khác.
Vậy thì bây giờ bánh kẹo nên chọn cái thực phẩm gì?
Trước hết chúng ta nên chọn những cái sản phẩm của công ty mà sản xuất bánh kẹo có uy tín, có nhãn mác tử tế, có cái y tế. Thế còn cái mua những cái thực phẩm uống thì nước giải khát, tức là nước giải khát thì là tạm gọi là nước ngọt đấy, cũng đừng nên khuyến khích trẻ em uống cái loại đó nhiều quá, bởi vì cái nước ngọt không có tác dụng gì với sức khỏe của trẻ em, mà đôi khi nó làm cho cái trẻ em trở nên béo phì.
Thế còn lại là người lớn thì ít uống nước ngọt thì thông thường là người ta uống rượu.
Thì người ta hay uống rượu, người ta cũng không đủ tiền để mua những cái rượu cao cấp. Nhưng mà chúng ta có những loại rượu không phải cao cấp nhưng mà ở mức trung bình thôi. Đặc biệt tôi nói ví dụ như công ty rượu của nhà nước, công ty rượu của công ty cổ phần ấy, người ta làm rất là tốt và đóng gói rất là tốt và giá cả cũng phải chăng thôi.
Thì nên mua những cái loại đấy, không nên mua những cái rượu mà ở quán mình không xét nét được cái chất lượng của họ, bởi vì rất có thể họ tham rẻ, rồi là rất có thể họ tham lợi nhuận cho họ pha những cái loại rượu công nghiệp vào đấy và chúng ta ảnh hưởng.
Một vài chén là có khi chúng ta say đứ đừ và có khi bị ngộ độc. Thế còn một vấn đề nữa đó chính là câu chuyện bảo quản thực phẩm trong những ngày Tết thì sao? Như trước kia thì nó hơi hiếm. Cho rằng là người dân thông thường là hay tích trữ một cái lượng lương thực nhất định, một cái lượng thực phẩm nhất định để dùng.
Cho ngày Tết. Nhưng đến bây giờ thì không phải như vậy. Đến vào cái khoảng mấy năm gần đây ấy, thì thực phẩm nó rất là dồi dào, cho nên tôi nghĩ rằng là không nên sử dự trữ quá nhiều thực phẩm, và cuối cùng chúng ta thì vừa mất năng lượng để bảo quản, nhưng vừa lại là thực phẩm nó lại còn không tươi ngon nữa. Cho nên tốt nhất là bây giờ chúng ta mua một cái lượng đủ dùng cho 1, 2, 3, 3 ngày thôi, chứ đừng tự dự trữ hàng tuần, thậm chí có những người dự trữ hàng chục ngày như vậy thì không nên.
Nếu có vấn đề cần thì phải giữ bằng tủ lạnh. Có hai cách, một là tủ lạnh dựa vào ngăn đông thạch đá. Thế còn là cái loại ngăn thứ hai, tức là ngăn dưới thì người ta ở cái nhiệt độ khoảng 8 đến 10 độ C thôi. Nhưng mà đã ngăn mát thì không nên dự trữ qua quá 3 ngày cho nó đảm bảo an toàn.
Thế còn lại là ngăn đá thì chúng ta.
Trước khi chúng ta cho đấy thì chúng ta dự trữ được khoảng độ một tuần. Một tuần đấy thì chúng ta khi chúng ta mang ra chúng ta nên làm tan giá một cách nhẹ nhàng chứ đừng cho nước nóng.
Khó khăn nhất chính là đồng bào miền núi, người ta bảo quản người ta không phương tiện thì người ta thông thường người ta áp dụng phương pháp không xông khói, nhưng mà cái phương pháp bảo quản này nó thực ra nó không ổn định, cho nên là chất lượng thường thường là nó không được tốt lắm.
Thì tốt nhất là bà con nên sử dụng, nên không nên áp dụng pháp bảo quản lâu dài, lâu lâu ngày.
Vì lâu ngày như vậy thì.
Ít nhiều là ảnh hưởng đến cái khả năng nhiễm trùng của nó làm cho cái có khả năng gây những bệnh tật.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, Tết đến xuân về là thời điểm mà mọi thị trường đều trở nên sôi động.
Bên cạnh việc các cơ quan chức năng đang tiếp tục đẩy mạnh công tác phát hiện, thu giữ những trường hợp vi phạm thực phẩm bẩn, thì người dân cũng nên có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cũng như bảo quản đúng cách thực phẩm cho gia đình mình để có thể có một cái Tết được vui vẻ và an toàn.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc. Mời quý vị và các bạn quay trở lại trường quay S2 với những tin tức thời sự đáng chú ý khác. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin trong nước tối nay và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức quốc tế nổi bật trong ngày trong bản tin GMT+7 qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền. Xin mời chị Thanh Huyền. Vâng, xin được cảm ơn chị Thanh Hương. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT+7.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin tối nay.
Hàn Quốc phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm virus corona.
Bùng nổ xu hướng thanh toán ví điện tử trên thế giới.
Hôm nay, Trung Quốc đã kêu gọi Canada nhanh chóng trả tự do cho bà Mạnh Vãn Châu, giám đốc tài chính của tập đoàn viễn thông Huawei.
Lời kêu gọi được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra trước thềm phiên tòa xét xử bà Mạnh Vãn Châu diễn ra tại Vancouver, Canada trong ngày 20 tháng 1 theo giờ địa phương.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng Canada nên sửa chữa sai lầm vì đã bắt giám đốc tài chính của Huawei.
Tuyên bố được đưa ra ngay trước thời điểm diễn ra phiên tòa xem xét dẫn độ bà Mạnh Vãn Châu từ Canada sang Mỹ.
Theo kế hoạch, giai đoạn 1 của phiên tòa xem xét dẫn độ bà Mạnh Vãn Châu sẽ kéo dài khoảng 5 ngày.
Giai đoạn 2 sẽ được mở vào tháng 6 tới, tranh luận liệu quyết định bắt giữ bà tại sân bay quốc tế Vancouver ngày 1 tháng 12 năm 2018 có vi phạm quyền của bà này hay không.
Hôm nay, Ngoại trưởng Ukraine Vadim Prystaiko.
Cho biết nước này sẽ yêu cầu Iran chuyển giao hộp đen của máy bay Boeing 737 thuộc hãng hàng không quốc tế Ukraine bị Iran bắn nhầm cách đây 10 ngày.
Ngoại trưởng Prystaiko cho biết sẽ truyền đạt lời đề nghị trên tới Bộ trưởng Đường bộ và Phát triển Đô thị của Iran Mohammad Eslami đang ở thăm Ukraine.
Quan chức này nhấn mạnh việc chuyển giao hộp đen của chiếc máy bay sẽ chứng minh việc Iran muốn một cuộc điều tra khách quan về vụ tai nạn máy bay trên.
Trước đó, Iran cho biết đang nỗ lực giải mã hộp đen của chiếc máy bay chở khách gặp nạn.
Bác bỏ thông tin trước đó rằng nước này sẽ chuyển giao cho Ukraine nếu hộp đen không thể đọc được ở Iran.
Hôm nay, nhà chức trách y tế Hàn Quốc vừa công bố ca đầu tiên mắc virus corona gây bệnh viêm phổi lạ tại nước này.
Bệnh nhân là một phụ nữ Trung Quốc 35 tuổi, người ở Vũ Hán, Trung Quốc, đã bay từ Vũ Hán đến sân bay quốc tế Incheon ngày 19 tháng 1.
Người này đã được cách ly khi nhập cảnh Hàn Quốc với các triệu chứng như sốt cao.
Bệnh nhân cho biết đã có các triệu chứng như sốt.
Ớn lạnh, đau cơ từ ngày 18 tháng 1 và đã được điều trị hạ sốt tại một bệnh viện ở Vũ Hán.
Nhà chức trách y tế Hàn Quốc cũng đã nâng cảnh báo từ mức chú ý lên thận trọng sau khi xác nhận ca nhiễm đầu tiên và sẽ mở rộng diện giám sát.
Chính quyền các tỉnh thành trên cả nước sẽ kích hoạt hệ thống cách ly khẩn cấp trong bối cảnh dịp nghỉ Tết Nguyên đán bắt đầu từ cuối tuần này.
Đến thời điểm này, bệnh viêm phổi mới đã được phát hiện thêm tại những địa phương.
Người dân đang di chuyển về quê ăn Tết hàng đầu là Bắc Kinh và Quảng Đông, Trung Quốc.
Quảng Đông là một nam giới 66 tuổi, xuất hiện các triệu chứng như sốt và mệt mỏi. Hai bệnh nhân mới nhiễm bệnh ở Bắc Kinh đều đã từng đi tới Vũ Hán.
Hôm nay, cơ quan y tế thành phố Vũ Hán xác nhận có thêm một trường hợp tử vong do viêm phổi mới.
Đây là ca tử vong thứ ba tại Trung Quốc liên quan đến virus corona.
Hôm nay, nhà chức trách Philippines đã ban bố lệnh cấm đi lại ở khu vực cảnh báo nguy hiểm xung quanh núi lửa Taal ở phía nam thủ đô Manila.
Sau khi giới khoa học cho rằng sắp xảy ra thêm một đợt phun trào mạnh.
Bộ Nội vụ Philippines đang chỉ thị lực lượng phòng vệ dân sự phong tỏa khu vực nguy hiểm trong vòng 14 km xung quanh núi lửa Taal.
Không cho phép những người đi sơ tán trở về nhà hàng ngày vì lý do an toàn.
Hơn 110.000 người đã phải tạm trú tại các trung tâm sơ tán kể từ khi núi lửa Taal hoạt động trở lại từ ngày 12 tháng 1.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn được phép trở về nhà để lấy đồ đạc, cho gia súc ăn và dọn dẹp nhà cửa.
Các nhà địa chấn học cảnh báo núi lửa Taal có thể sắp phun trào mạnh hơn, đe dọa tính mạng của những người có mặt ở khu vực nguy hiểm.
9 người đã chết đuối và một người đang mất tích khi một cây cầu mới xây ở thị trấn Kaur trên đảo Sumatra của Indonesia đột ngột bị sập.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 1, khi đó có khoảng 30 người, hầu hết là sinh viên, đang ở trên cầu.
Mực nước sông lúc đó khá cao và dòng chảy mạnh do ảnh hưởng sau lũ.
Lực lượng cứu hộ đang tìm kiếm những người mất tích trong phạm vi 20 km trên sông.
Đáng chú ý, cây cầu này mới xây xong gần đây.
Cơ quan giảm thiểu thiên tai của Indonesia cho biết cây cầu có thể đã không chịu nổi trọng lượng của số người trên cầu.
Chính phủ Australia vừa công bố gói biện pháp hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ ở nước này bị ảnh hưởng do cháy rừng.
Đây là gói hỗ trợ toàn diện để giúp những cá nhân và doanh nghiệp nhỏ bị ảnh hưởng trực tiếp hoặc gián tiếp trong đợt cháy rừng kinh hoàng ở Australia thời gian vừa qua.
Gói biện pháp hỗ trợ được chính quyền Thủ tướng Scott Morrison công bố.
Bao gồm các khoản tài trợ, khoản vay và một số hỗ trợ về thuế cho khoảng 192.000 doanh nghiệp nhỏ và các hộ kinh doanh tại các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi cháy rừng.
Dự kiến các khoản vay được cung cấp trong gói biện pháp mới này có thể lên tới 340.000 đô la Mỹ với kỳ hạn 10 năm.
Và được sử dụng cho mục đích khôi phục hoặc thay thế các tài sản bị hư hỏng và cho vốn lưu động. Trong 2 năm đầu.

Mục tiêu xã hội phi tiền mặt trong tương lai, người dân tại đảo quốc Sư Tử sở hữu vô vàn các lựa chọn thanh toán khác nhau. Với mục tiêu tiến tới trở thành quốc gia thông minh, Singapore đang tích cực thúc đẩy một nền kinh tế không tiền mặt. 还能贴 心 支持 医 保， 真是便捷 又 实惠。 Well aware that people are using their mobile phone for everything now. Mọi người hiện sử dụng điện thoại di động trong mọi hoạt động và các giao dịch thanh toán cũng không ngoại lệ. And of course, payment is really no exception. Không chỉ các giao dịch mua bán cá nhân, cơ quan chính phủ Singapore hiện cũng cho phép người dân thanh toán các dịch vụ công.
Từ học phí đến tiền phạt thông qua ví điện tử.
Khi nền kinh tế phát triển mạnh cả về chất lượng và số lượng.
Thì việc thanh toán bằng tiền mặt không thể đáp ứng được nhu cầu thanh toán của toàn bộ nền kinh tế.
Và trong bối cảnh đó, rõ ràng việc ứng dụng hình thức thanh toán ví điện tử từ thuận tiện hơn, an toàn hơn.
Sẽ trở thành xu thế tất yếu tại các quốc gia trên thế giới.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tối mai.